Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự sáng nay thứ tư ngày 28 tháng 12 của truyền hình Nhân dân.
Sau đây sẽ là những nội dung chính có trong chương trình.
Hà Nội chi gần 286 tỷ đồng tặng quà dịp Tết Đinh Dậu 2013.
Đà Nẵng triển khai chương trình thành phố 4 An.
Trong mục thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, Cà Mau nỗ lực đưa du lịch thành ngành kinh tế quan trọng.
Thủ tướng Shinzo.
Abe tái khẳng định mối quan hệ đồng minh Mỹ-Nhật.
Chỉ số giá tiêu dùng Nhật Bản tiếp tục giảm trong tháng 11.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chiều qua, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo thông tin những điều chỉnh về cơ chế quản lý giá.
Đối với nhóm hàng hóa dịch vụ chuyển từ phí lệ phí sang giá.
Cơ chế giá là một trong những nội dung quan trọng để thu hút các thành phần kinh tế tham gia.
Cung cấp dịch vụ công.
Dịch vụ công có chất lượng ngày một tốt hơn, đồng thời huy động được các nguồn lực xã hội cùng tham gia.
Theo đó, Chính phủ ban hành Nghị định số 149 nhằm sửa đổi bổ sung nội dung quan trọng.
Về việc chuyển từ phí, lệ phí sang giá.
Như vậy, có tổng cộng 17 loại phí được chuyển sang cơ chế giá do nhà nước định giá.
Gồm dịch vụ công ích thủy lợi, dịch vụ sử dụng đò phà, dịch vụ trông giữ xe.
Quy định lập quỹ bình ổn giá với xăng dầu tiêu thụ nội địa.
Với mặt hàng sữa và thực phẩm chức năng cho trẻ em dưới 6 tuổi, giá theo quy định của Bộ Y tế.
Đây là nội dung thay đổi nhằm bãi bỏ thủ tục hành chính về kê khai giá.
Đơn giản hóa các thủ tục, tạo điều kiện cho doanh nghiệp tổ chức sản xuất kinh doanh làm việc.
Cũng trong chiều qua, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức trao giải báo chí.
Tuyên truyền an toàn giao thông năm hai nghìn.
Đây là cuộc thi thu hút đông đảo sự tham gia của đội ngũ các nhà báo trên cả nước.
Phản ánh sâu sắc những vấn đề nóng và mới phát sinh trong lĩnh vực an toàn giao thông.
cuộc thi được phát động từ cuối năm hai nghìn mười chín
Đến nay, ban tổ chức đã nhận được 1.266 tác phẩm phản ánh xung quanh vấn đề bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên cả năm lĩnh vực: đường bộ, đường sắt, đường thủy, đường hàng hải và đường hàng không.
Trong đó nhấn mạnh vấn đề quản lý, những bất cập vi phạm trong quá trình thi công xây dựng.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng, công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Các vấn đề liên quan đến phương tiện, người lái, ý thức của người tham gia giao thông.
Thực trạng giao thông nông thôn miền núi.
Cuộc thi đã lựa chọn được 33 tác phẩm đạt giải, phản ánh sâu sắc hơi thở cuộc sống.
Đấu tranh với hành vi sai trái và tôn vinh những tấm gương sáng.
Điển hình trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Cuộc thi là một trong những giải thưởng uy tín, khẳng định vai trò tiên phong của báo chí.
Trong nhiệm vụ chính trị quan trọng, góp phần giảm tai nạn giao thông.
ùn tắc giao thông, góp phần xây dựng văn hóa giao thông cho cộng đồng.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, bắt đầu từ ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Hà Nội sẽ tổ chức phân luồng, phân tuyến lại hệ thống xe khách ở các tỉnh.
Để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông, phục vụ cho nhân dân đi lại trong dịp Tết Đinh Dậu.
Như vậy, xe khách các tỉnh khi vào thủ đô sẽ phải tập trung một bến để được phân đúng luồng.
Đúng tuyến, trường hợp xe nào cố tình vi phạm sẽ bị lực lượng chức năng cắt lốt, giữ phương tiện.
Việc điều chuyển sẽ tập trung vào các bến ở các tuyến có nguy cơ ùn tắc.
Trong đó tập trung ở ba bến xe chính là bến xe Mỹ Đình, bến xe Giáp Bát và bến xe nước ngầm.
Bến xe Yên Nghĩa và Gia Lâm giữ ổn định để phục vụ cho việc điều chuyển thuận lợi.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, việc điều chuyển xe khách về đúng hướng tuyến.
Có thể ảnh hưởng đến một số bộ phận doanh nghiệp và người dân nhưng cần làm quyết liệt để giảm ùn tắc giao thông.
Thể hiện sự quyết tâm của thành phố trong việc lập lại trật tự tại các bến xe.
Lực lượng công an cũng mạnh tay, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm như cắt lốt, tạm giữ phương tiện.
Những nhà xe vi phạm lần đầu sẽ bị xử lý hành chính với số tiền lớn để tạo sức răn đe.
Thông tin từ Hà Nội cũng cho biết, trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Hà Nội sẽ chi khoảng 286 tỷ đồng.
Để tặng quà đối tượng chính sách gia đình thuộc diện nghèo trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, tổng số đối tượng tặng quà là hơn 817.000 người.
với số tiền khoảng 286 tỷ đồng.
Trong đó người có công với cách mạng, cán bộ, công nhân viên chức nghỉ hưu, mất sức lao động.
Gia đình thuộc hộ nghèo được nhận quà với mức từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một suất.
Người cao tuổi từ 70 đến trên 100 tuổi được nhận quà từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng một suất.
Cũng trong dịp Tết Nguyên đán.
Thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ tiền ăn cho các đối tượng và cán bộ tại các trung tâm nuôi dưỡng.
Chữa trị bệnh, hướng nghiệp, giáo dục tập trung do ngành lao động thương binh và xã hội.
Công an, y tế và thanh niên quản lý.
Tổng số đối tượng là 7.449 người với số tiền hỗ trợ trên 1 tỷ đồng.
Còn tại Đà Nẵng, Thành ủy Đà Nẵng vừa tổ chức triển khai thực hiện đề án.
Thành phố Bốn An trên địa bàn thành phố đến năm hai nghìn.
Bao gồm các lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn giao thông.
An toàn vệ sinh thực phẩm và an sinh xã hội.
Từ năm 2000, thành phố Đà Nẵng đã ban hành chương trình.
Thành phố năm không, không có hộ đói, không có người mù chữ.
Không có người lang thang xin ăn, không có tệ nạn ma túy, không giết người cướp của.
Năm, thành phố tiếp tục ban hành chương trình.
Thành phố ba có, người dân có nhà ở, có việc làm, có nếp sống văn hóa văn minh đô thị.
Qua quá trình thực hiện, các chương trình trên đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Được dư luận hoan nghênh.
Bên cạnh kết quả đạt được, thành phố cũng đối diện với nhiều vấn đề xã hội bức xúc.
Trong đó, các vấn đề liên quan đến tệ nạn xã hội, an toàn giao thông, an toàn thực phẩm.
An sinh xã hội đã trở thành những vấn đề nóng mà các cấp ủy, chính quyền.
đoàn thể và nhân dân hết sức quan tâm.
Chính vì vậy, Đà Nẵng phấn đấu triển khai thực hiện đề án thành phố 4 An.
Với mục tiêu tập trung các nguồn lực để nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Xây dựng thành phố Đà Nẵng giàu đẹp, an bình và văn minh.
Tại Bạc Liêu, hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã long trọng tổ chức lễ khánh thành.
Cầu Giá Rai mới, còn gọi là cầu Trần Văn Sớm.
Đây là cây cầu được đánh giá lớn nhất tính đến thời điểm hiện nay của tỉnh Bạc Liêu.
Cầu Giá Rai mới được khởi công xây dựng vào tháng 2 năm 2012 thuộc dự án nâng cấp đường Giá Rai.
Cầu có chiều dài hơn 654 mét, chiều rộng 15 mét.
nối liền hai bờ Bắc Nam của thị xã Giá Rai.
Đây là trục đường chiến lược của tỉnh Bạc Liêu, khi tuyến đường hoàn thành sẽ kết nối được ba tuyến quốc lộ.
Góp phần phát huy tiềm năng vùng kinh tế biển Bạc Liêu, đặc biệt là vùng kinh tế biển Gành Hào.
Tiếp theo chương trình.
Cảnh báo về cháy nổ điện trong mùa khô ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cà Mau nỗ lực đưa du lịch thành ngành kinh tế quan trọng.

sau đây là thông tin cập nhật tiếp theo về tỉnh bạc liêu
Tình hình cơn bão số 10 có tên gọi quốc tế là bão Nokten.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay bão số 10 sẽ suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 190 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trên khu vực phía tây bắc quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Tối qua, không khí lạnh cũng đã ảnh hưởng tới hầu hết các tỉnh Trung Trung Bộ.
Hôm nay 28 tháng 12, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác thuộc Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở các tỉnh miền Bắc trời rét.
Vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Vùng núi từ 10 đến 12 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp một.
Cảnh báo từ ngày 29 tháng 12 năm 2016.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2017, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng từ 100 đến 300 mm một đợt.
Trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2.
Riêng tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Phú Yên, lũ lên mức báo động 2, báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng ven sông.
Và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa các tỉnh từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2, cấp 3.
Liên quan đến tình hình học tập của các cháu trường mầm non xã An Hiệp, huyện Tuy An của tỉnh Phú Yên.
Nơi các cô giáo đã dũng cảm quên mình cứu 13 học sinh thoát lũ dữ, được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi thư khen.
Hôm qua, cô Võ Thị Thu Sương, hiệu trưởng nhà trường cho biết, sau nhiều ngày nghỉ học, đến nay toàn bộ 35 em học sinh của trường đã trở lại học tập bình thường.
Sau đợt mưa lũ quét vừa qua, sách vở và các đồ dùng học tập sinh hoạt của trường bị hư hỏng hoàn toàn, đặc biệt là bàn ghế, nền nhà vẫn còn ẩm ướt.
Dự kiến sang tuần tới, trường mới ổn định hoạt động và cho các cháu ở bán trú trở lại.
Đến nay, các tổ chức cá nhân đã hỗ trợ nhà trường 50 triệu đồng, 4 bộ máy vi tính và một số thiết bị.
Đồ dùng vui chơi cho trẻ em.
Khó khăn nhất hiện nay là các cháu chưa có thiết bị chuyên dùng như sách vở học chữ cái, đồ dùng học tập.
Tranh hướng dẫn hoạt động tạo hình và tranh giúp bé làm quen với toán chữ cái.
Nên nhà trường đang cho các cháu học tạm bằng vở trắng.
Tiếp tục chương trình với các thông tin về việc xét xử các vụ án kinh tế lớn.
Như đã đưa tin, hôm qua Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa.
Phúc thẩm xét xử vụ án Phạm Công Danh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng VNBC và đồng phạm.
Đây là đại án kinh tế được dư luận quan tâm vì số tiền thất thoát lên đến trên 9.000 tỷ đồng.
Phiên phúc thẩm do thẩm phán Đặng Quốc Khởi làm chủ tọa.
Hai kiểm soát viên cấp cao Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Đức Thái giữ quyền công tố.
Sau phần điểm danh cũng như nêu ý kiến của luật sư và các bên liên quan.
Phiên tòa đã bước vào phần tố tụng.
Tại phần tố tụng của phiên phúc thẩm.
Ba bị cáo Phạm Công Danh, Phan Thành Mai, Hoàng Đình Quyết và luật sư bào chữa.
Đại diện quyền lợi pháp lý của bị cáo Danh có kiến nghị thay đổi thành phần hội đồng xét xử.
Cụ thể là thay đổi thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên.
Tuy nhiên, căn cứ điều 42, điều 46 của Bộ luật Tố tụng hình sự và các quy định của pháp luật hiện hành.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết những yêu cầu trên của các bị cáo và luật sư không có cơ sở.
Vì vậy, sự có mặt của thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên tại tòa phúc thẩm là hoàn toàn đúng quy định.
Và không ảnh hưởng đến tính khách quan của phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị triệu tập bổ sung một số người có liên quan đến vụ đại án này.
Để đảm bảo tính khách quan và quyền lợi của các bên.
Ngày 28 tháng 12, phiên phúc thẩm đại án Phạm Công Danh và đồng phạm sẽ tiến hành phần xét hỏi trực tiếp.
Tại tòa đối với các bị cáo và những người có liên quan đến vụ án.
Còn tại Hà Nội, sau hơn 10 ngày xét xử.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án tham nhũng xảy ra tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Chi nhánh Nam Hà Nội do bị cáo Phạm Thị Bích Lương cầm đầu cùng 17 đồng phạm khác.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Phạm Thanh Tân.
Nguyên Tổng Giám đốc Agribank giữ nguyên mức án 22 năm tù cho hai tội danh.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa phúc thẩm kết luận bị cáo Tân cùng một số thành viên hội đồng quản trị Agribank.
Đã ký nâng quyền phán quyết cho Agribank Nam Hà Nội khi các công ty trên không có tài sản đảm bảo.
Ngoài ra, bị cáo còn ký phê duyệt trái thẩm quyền cho vay 50 triệu đô la Mỹ.
Để Agribank chi nhánh Nam Hà Nội giải ngân cho liên doanh Lifepro Việt Nam.
Tòa cũng tuyên giữ nguyên mức án đối với hai bị cáo Phạm Thị Bích Lương và Chử Thị Kim Huyền.
Nguyên giám đốc và phó giám đốc chi nhánh Agribank Nam Hà Nội cùng bị tuyên phạt 30 năm tù.
Bị cáo Lương bị buộc phải liên đới bồi thường gần 1.378 tỷ đồng.
Ở cấp sơ thẩm tuyên là gần 1.600 tỷ đồng, còn bị cáo Hiền bị buộc bồi thường 381 tỷ đồng.
Với mật độ dân cư đông đúc.
Sử dụng điện của người dân tăng cao đột biến. Tuy vậy, do không thực hiện đầy đủ các quy định về sử dụng điện.
Đã dẫn đến quá tải về điện, gây ra nhiều vụ cháy, thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Mặc dù đến nay mới bắt đầu vào mùa khô, nhưng chỉ trong tháng 12, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra hàng chục vụ cháy nghiêm trọng trong các khu dân cư, khu công nghiệp.
Gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản.
Hầu hết các vụ cháy có nguyên nhân do sự cố điện đều từ trong nhà khách hàng.
Tức là sau điện kế chiếm tới 70.
Nguyên nhân chính là do người sử dụng điện vi phạm các quy định trong sử dụng điện.
Quá tải điện gây chập cháy. Lưu ý là hàng hóa chất lượng, cách sắp xếp là chúng ta phải có những cái điều kiện khoảng cách đảm bảo an toàn. Rồi lưu ý là trong vấn đề về đêm thì những cái thiết bị tiêu thụ điện nào không sử dụng mà nó không nên để lưu điện ở trong các cái thiết bị đó. Thì thấy là một số vụ cháy vừa qua.
Tra như vậy thì cũng đã thấy rằng là các cái thiết bị điện mà hàng đêm chúng ta không sử dụng mà chúng ta vẫn để nguồn trong đó thì đã dẫn đến sự cố chạm chập. Thì lưu ý là những cái nguồn, những thiết bị điện nào mà chúng ta trong quá trình sử dụng thì sử dụng, khi không sử dụng nữa thì phải rút cái nguồn điện ra khỏi khu vực các ổ cắm ra khỏi cái nguồn này để đảm bảo cái điều kiện an toàn. Cháy nổ do chập điện đã liên tiếp xảy ra trong các khu dân cư, khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tuy đã được các cơ quan chức năng nhiều lần cảnh báo nhắc nhở, lập biên bản xử phạt.
nhưng các vụ cháy nổ về điện vẫn xảy ra.
Và các vụ sau gây thiệt hại lớn hơn so với các vụ trước, như vụ cháy xảy ra gần đây ở phường 7, quận 3 làm 6 người chết.

Các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo với các doanh nghiệp khi sử dụng cầu dao tự động automat cho hệ thống điện.
Không dùng dây điện trần để dẫn điện, không để thiết bị dùng điện, dây điện quá gần các thiết bị dễ cháy như xốp.
Thùng các tông, giấy vì những.

không dùng dây điện không để thiết bị dễ cháy như sốt thùng cắt tông

không dùng dây điện không để thiết bị dễ cháy như sốt thùng cắt tông
các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo với các doanh nghiệp khi sử dụng cầu giao tự động automat cho hệ thống điện
Thu từ du lịch. Trước bối cảnh hội nhập mạnh mẽ và những lợi ích to lớn mà ngành công nghiệp không khói này đem lại.
Tỉnh ủy Cà Mau đã có riêng một nghị quyết chuyên đề số 04 để tháo gỡ khó khăn, biến du lịch thành ngành kinh tế quan trọng.
Không chú trọng quá nhiều lợi ích trước mắt mà bảo đảm lợi ích ổn định lâu dài là tiêu chí đặt ra trong hệ thống các giải pháp.
Của nghị quyết chuyên đề số 04 về đưa du lịch Cà Mau trở thành ngành kinh tế quan trọng của tỉnh.
Để thực hiện được mục tiêu này, tỉnh đã xây dựng những kế hoạch chương trình cụ thể, linh hoạt theo từng giai đoạn.
Cái thứ nhất đó là tập trung phát triển cái hệ thống kết cấu hạ tầng du lịch và tập trung đầu tư mạnh cho những cái điểm du lịch mà lớn và có nhiều lợi thế.
Đồng thời thì với cái phát triển hạ tầng thì chúng tôi cũng mời gọi các.
Cái nhà doanh nghiệp đầu tư vào du lịch với các cái hình thức loại hình khác nhau.
Sau một thời gian thực hiện, du lịch tỉnh đạt được một số kết quả đáng ghi nhận.
Năm 2016, tổng số khách du lịch đến Cà Mau cả năm là 986.550 lượt, đạt doanh thu hơn 300 tỷ đồng.
Tăng 7,57% về số lượng và 9,01% về giá trị so với năm 2015.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo.
Tỉnh, kết quả này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của địa phương.
Và để tạo tiền đề cho giai đoạn tiếp theo, tỉnh xác định du lịch sinh thái dựa vào cộng đồng.
Chính là một giải pháp đột phá cần tập trung cao độ.
Kính thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Du lịch sinh thái dựa vào cộng đồng chính là một chương trình lớn.
Một giải pháp quan trọng để thực hiện thành công nghị quyết chuyên đề 04 của tỉnh Cà Mau.
Nhằm đưa du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng.
Tuy nhiên, để làm được điều này thì tỉnh đã xác định một giải pháp mấu chốt.
Đó chính là việc nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch trên địa bàn.
Xây nhà mới, tạo ra các không gian đậm chất miệt vườn.
Hay tự tay lắp đặt những thiết bị điện dân dụng.
Là những gì ông Nguyễn Văn Nhuần đầu tư để phục vụ nhu cầu của du khách khi đến tham quan đất mũi.
Từ khi được cấp ủy chính quyền địa phương hỗ trợ vốn và tạo điều kiện cho đi học tập thực tế.
Chất lượng dịch vụ du lịch của gia đình ông tăng lên.
Lượng khách đến nhiều hơn, đều hơn, thu nhập của gia đình vì thế mà khấm khá.
phát triển được có tiền cho con đi ăn học đại học

Thì nói chung thì cũng ổn định, phát triển được cho có tiền cho con đi ăn học đại học. Thì được ba bốn đứa đang học đại học là ra trường hết rồi. Từ ngày làm du lịch đến nay thì nói chung cái đời sống cũng là ổn định.
Gia đình ông Nhuần là một trong năm hộ gia đình trên địa bàn thành công.
Nhờ mô hình du lịch sinh thái dựa vào cộng đồng.
Bởi với mô hình này, du khách, người dân địa phương vừa có thể thấu hiểu, tận hưởng, vừa.
Môi trường thiên nhiên và di sản văn hóa tồn tại chung quanh cộng đồng.
Đồng thời tạo ra lợi ích kinh tế cho người dân địa phương.
Tuy nhiên, mô hình này mới chỉ dừng lại ở việc thí điểm trên diện hẹp.
Để phương thức này thực sự trở thành một trong những giải pháp đột phá.
Đưa du lịch thành ngành kinh tế quan trọng thì cần tổng kết.
Rút kinh nghiệm, đầu tư cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng lao động.
Sẽ hỗ trợ tạo mọi điều kiện để cho những người có nhu cầu làm mô hình du lịch sinh thái dựa vào cộng đồng này phát triển.
Trong đó ở địa phương tập trung làm như thế nào đó để nâng được cái chất lượng sản phẩm du lịch.
Đây là cái yếu tố quan trọng nhất.
Sản phẩm du lịch thứ hai nữa đó là chúng ta tập trung là hướng dẫn khách nghỉ qua đêm và sẽ cùng với người dân đi bắt ba khía vào buổi tối.
Cái sản phẩm du lịch thứ ba đó là sẽ kể về cái phong tục tập quán của người dân địa phương cho khách du lịch nắm. Cái nguồn nhân lực để làm du lịch rất là quan trọng. Ở đây chúng ta không phải là đòi hỏi phải đào tạo cử nhân, thạc sĩ, tiến sĩ, mà làm du lịch cộng đồng thông qua là.
Các cái lớp bồi dưỡng, tập huấn kỹ năng làm du lịch. Cần phải tăng cường về quản lý chất lượng rồi mẫu mã hàng hóa và đảm bảo về vấn đề là cái chuyên môn phục vụ cho khách, thì đây là cái lợi thế. Cho nên là trong thời gian sắp.
Nếu mà cho du lịch cộng đồng của Ngọc Hiển phát triển thì cái thứ nhất, người tham gia phải được tập huấn qua các cái khóa.
Cái thứ hai nữa đó thì đối với những người tổ chức cái mô hình này thì phải thực hiện nghiêm các cái quy định về vấn đề là du lịch và quảng bá du lịch.
Dù phương thức này mới chỉ dừng lại ở những kết quả bước đầu, nhưng nếu được nhân rộng thì đây chính là một giải pháp đột phá.
Để đưa du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng của Cà Mau theo tinh thần nghị quyết Đảng bộ tỉnh.
Xin được chuyển sang phần tin thế giới.
Thủ tướng Shinzo Abe tái khẳng định mối quan hệ đồng minh Mỹ-Nhật.
Chỉ số giá tiêu dùng Nhật Bản tiếp tục giảm trong tháng 11.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức 2 ngày tới Hawaii, Mỹ, hôm qua Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã tới thăm.
Và đặt vòng hoa tại các khu tưởng niệm trên đảo Hawaii, nơi ghi dấu ấn đậm nét trong lịch sử mối quan hệ Nhật Bản và Mỹ.
Thủ tướng Abe cùng các quan chức Nhật Bản đã đặt hoa và dành một phút mặc niệm tại nghĩa trang Makiki.
Nơi tưởng nhớ những người Nhật Bản đầu tiên đặt chân tới Hawaii vào thế kỷ thứ 19.
Sau đó, lãnh đạo Nhật Bản đã có bữa tối với một vài cư dân Mỹ gốc Nhật Bản trên đảo Hawaii.
Thuật lại quá trình từ lúc còn là cựu thù địch trong quá khứ cho tới khi trở thành đồng minh thân cận hiện tại.
Phát biểu tại trung tâm hội nghị Hawaii tại Honolulu, Thủ tướng Abe khẳng định chuyến thăm này là một minh chứng cho sức mạnh hàn gắn vết thương giữa hai cường quốc.
Đồng thời nhấn mạnh cho mối quan hệ chiến lược khăng khít giữa hai nước.
Dự kiến trong ngày hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản sẽ có bài diễn văn và có cuộc họp thượng đỉnh với Tổng thống nước chủ nhà Obama.
Sau khi tham dự buổi lễ tưởng niệm tại địa điểm trận Trân Châu Cảng năm xưa.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Syria, Bộ Ngoại giao Nga thông báo cuộc điện đàm giữa Ngoại trưởng nước này và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã nhất trí thúc đẩy lệnh ngừng bắn ở Syria và chuẩn bị cho các cuộc đàm phán hòa bình dự kiến sẽ diễn ra tại Kazakhstan.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc.
Cần nhanh chóng hoàn tất những thỏa thuận liên quan đến giới hạn thực tế để chấm dứt các hành động quân sự ở Syri.
Như tách phe đối lập ôn hòa với các tổ chức khủng bố và chuẩn bị cho cuộc gặp sắp tới ở thủ đô Astana.
Hiện chính phủ Syri đang tiến hành đàm phán với phe đối lập trước thềm cuộc gặp mở rộng ở Astana.
Tuy nhiên, ông không cung cấp chi tiết về địa điểm của cuộc thảo luận lần này.
Trong khi đó, một nguồn tin ngoại giao cho biết nhiều quốc gia đã bày tỏ mong muốn được tham gia vào các thỏa thuận.
Liên quan đến tình hình ở Syri đã đạt được trong cuộc gặp giữa Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Đại sứ Pháp tại Nga Jean-Maurice Ripert cũng vừa khẳng định Paris muốn hợp tác với Moscow nhằm chấm dứt cuộc chiến tại Syria.
Trong khi đó, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán vừa kêu gọi Liên minh châu Âu EU bảo vệ đường biên giới của khối này.
Trước các hoạt động nhập cư trái phép.
Lời kêu gọi được đưa ra sau khi xảy ra vụ khủng bố đẫm máu bằng xe tải ở thủ đô Berlin của Đức hồi tuần trước.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết vụ tấn công ở khu chợ Giáng sinh tại Đức là tiền lệ chưa từng có.
Và EU cần trục xuất những người di cư nhập cảnh châu Âu trái phép, bảo vệ các tuyến biên giới và tìm biện pháp ngăn chặn làn sóng di cư.
Trước đó, Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman khẳng định các vụ tấn công gần đây ở châu Âu.
Có liên quan tới dòng người di cư chạy trốn khỏi các quốc gia nghèo đói và chiến tranh.
Nhằm ngăn ngừa hoạt động tấn công khủng bố trên lãnh thổ Séc.
Tổng thống Zeman khẳng định nước này không nên tiếp nhận người di cư trên cơ sở tự nguyện.
Cũng theo nhà lãnh đạo Séc, việc tiếp nhận người Hồi giáo và những người di cư.
Sẽ tạo ra một mảnh đất màu mỡ cho các vụ tấn công khủng bố tiềm tàng trong tương lai.
Tại Nhật Bản, chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 11 của đất nước mặt trời mọc đã tiếp tục giảm.
Trong bối cảnh Tokyo đang cố gắng thoát khỏi tình trạng giảm phát.
Vốn cản trở sự phát triển của nền kinh tế thứ ba thế giới này.
Theo số liệu được chính phủ Nhật Bản công bố sáng nay, chỉ số giá tiêu dùng CPI lõi trong tháng 11.
Giảm 0,4% so với cùng kỳ năm ngoái, thấp hơn cả mức dự báo trước đó là ba.
Việc CPI lõi tiếp tục giảm cho thấy các biện pháp kích thích kinh tế của chính phủ và Ngân hàng Trung ương Nhật Bản.
Như chính sách nới lỏng tiền tệ và chi tiêu công lớn vẫn chưa phát huy tác dụng.
Ngoài ra, các yếu tố khách quan khác như giá năng lượng giảm và các nền kinh tế mới nổi phát triển không ổn định.
Là nguyên nhân dẫn đến việc Nhật Bản không đạt được mục tiêu lạm phát ở mức 2%.
Theo giới phân tích, sự thay đổi CPI lõi không bao gồm giá thực phẩm tươi sống sẽ sớm ra khỏi vùng tiêu cực.
Khi giá dầu thô tăng trở lại và đồng yên yếu đi sẽ đẩy giá nhập khẩu ở Nhật Bản tăng lên.
Trở lại với thông tin từ nước Mỹ, thêm một đợt bão tuyết mới đã cản trở nghiêm trọng hoạt động giao thông.
Tại các bang Bắc Mỹ trong 2 ngày vừa qua, khiến một sân bay phải đóng cửa và cản trở tầm nhìn tại một số tuyến đường.
Bão, mưa lớn, tuyết rơi dày và gió mạnh đã khiến nhiều tuyến đường quốc lộ tại hai bang Bắc Dakota và Nam Dakota.
Phải đóng cửa trong các ngày 25, 26 và 27. Hơn 380 km đường quốc lộ 94 trên địa phận bang Bắc Dakota.
Đã tạm ngừng hoạt động từ tối ngày 25 tháng 12. Bang Nam Dakota cũng phải đóng cửa gần 420 km.
Đường quốc lộ 90, trong khi nhiều đoạn đường khác cũng phải ngừng hoạt động do tuyết, băng và tầm nhìn gần như bằng không.
Bão tuyết đã gây ra tình trạng mất điện trên diện rộng ở bang Bắc Dakota, ảnh hưởng tới cuộc sống của hơn 20.000 người dân.
Thực sự sốc, tôi bị mắc kẹt ở đây từ hôm qua, giờ tôi không biết làm thế nào để thoát khỏi nơi này.
Trái ngược với thời tiết ở miền Bắc, ở nhiều khu vực phía Nam, nhiệt độ nóng lên bất thường làm gia tăng nguy cơ các trận lốc xoáy và gió giật.
Có thể gây thiệt hại lớn.
Theo trung tâm dự báo bão ở bang Oklahoma, khoảng 3 triệu người ở nhiều khu vực của các bang Missouri, Kentucky và Tennessee.
Sẽ phải đối mặt với những cơn bão lớn và các trận cuồng phong có nguy cơ gây thiệt hại nặng nề.
trái ngược với thời tiết ở miền bắc dakota ở nhiều khu vực phía nam nhiệt độ nóng lên bất thường làm ra tăng nguy cơ các trận cuồng phong có nguy cơ gây thiệt hại nặng nề